Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Thủ tướng chúc mừng sự tiến bộ toàn diện và những kết quả phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ngãi trong năm qua.
Đồng thời, nhấn mạnh tỉnh Quảng Ngãi thuộc vùng kinh tế trọng điểm của miền Trung cần đẩy mạnh tái cơ cấu ngành kinh tế.
Đẩy mạnh xúc tiến đầu tư, thu hút các dự án lớn, cần liên kết vùng với Quảng Nam, Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung Tây Nguyên để phát triển kinh tế.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng lưu ý tỉnh Quảng Ngãi cần tập trung tái cơ cấu nông nghiệp, nâng cao giá trị hàng nông sản, giải quyết việc làm cho lao động địa phương.
Quảng Ngãi cũng cần đổi mới cách làm, phát triển đội ngũ cán bộ kiến tạo và hành động.
Nhân dịp năm mới, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Ngãi một năm mới nhiều may mắn, nỗ lực hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế xã hội.